Sự cố sụt lún gây nên hố tử thần trên đường Trường Sa, quận Phú Nhuận, tp Hcm.
Ngày 8 tháng 8, các lực lượng chức năng sẽ họp để có giải pháp thi công.
Và ngay trong ngày sẽ bơm hút nước ra khỏi hố tử thần để thi công xác định nguyên nhân sụt lún.
Sau khi hố tử thần xuất hiện vào sáng ngày 4 tháng 8 và sau đó càng sụt lún nghiêm trọng.
Ban quản lý dự án vệ sinh môi trường tp hcm phối hợp với các chuyên gia đã nghiên cứu.
Xem xét hiện trường, tìm hiểu nguyên nhân vụ việc.
Lực lượng thi công sẽ sử dụng robot ép thủy lực để tiến hành đóng cừ nhằm không cho các vết nứt lan rộng.
Còn việc dùng robot ép thủy lực là do khu vực này nhà dân đông đúc nên để tránh rung động, ảnh hưởng nhà dân.
Dự kiến việc đóng cừ và dùng đá để len chặt giữa các phần cừ và phần đường sẽ xong trong ngày 7 tháng.
Trước buổi sáng mùng 8 tháng 8 sẽ trả lại phần đường cho các xe cộ lưu thông để hạn chế kẹt xe vì ngày đầu tuần xe cộ rất đông đúc.
Trong buổi sáng ngày 8 tháng 8, các bên sẽ họp để có giải pháp thi công tiếp theo.
Sau cuộc họp sẽ tiến hành bơm hút nước ra bên ngoài khỏi hố tử thần để triển khai thi công xác định nguyên nhân sụt lún.
Theo các chuyên gia, sự cố sụt lún trên đường Trường Sa là nghiêm trọng, có thể ảnh hưởng đến cả khu vực và phải cần nhiều thời gian mới có thể khắc phục xong.